Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 đối với toàn huyện Vĩnh Bảo.
Đó là yêu cầu của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng trong sáng ngày hôm nay.
Sau khi địa phương này ghi nhận 4 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng liên quan đến xe khách Bắc Nam.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Bảo, trên địa bàn huyện hiện có 4 ca mắc COVID-19.
Trong đó 2 ca tại thôn Cống Hiền, xã Cộng Hiền và 2 ca tại thôn 3, xã Lý Học.
Đều liên quan đến xe khách chạy tuyến Bắc Nam.
Đến nay, huyện đã thực hiện khoanh vùng phong tỏa hai thôn có các ca bệnh.
Đồng thời lập các chốt kiểm soát ở khu vực.
Trong ngày hôm nay 25 tháng 6 đã hoàn thành việc cung cấp nhu yếu phẩm cho các hộ dân tại các thôn phong tỏa.
Chủ tịch UBND thành phố yêu cầu các lực lượng chức năng phải tăng cường tại các nhà máy.
Khu công nghiệp trong thời gian chưa có kết quả xét nghiệm.
Yêu cầu toàn huyện Vĩnh Bảo thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu khôi phục lại các tổ kiểm soát dịch bệnh.
Tại các xã trên địa bàn thành phố trong 7 ngày kể từ ngày 26 tháng 6.
Hoạt động có kinh phí hỗ trợ.